Theo chuyên gia y tế thuộc Đại học Vũ Hán, Trung Quốc, virus gây COVID-19 sẽ lưu lại ít nhất 2 tuần trên những bệnh nhân từng nhiễm COVID-19 đã bình phục.
Tuy nhiên, khả năng nhiễm lại thấp. Lượng virus lưu lại này có thể kích thích phản ứng miễn dịch chống lại đợt lây nhiễm mới.
Kết luận này được các bác sĩ đưa ra sau một tháng rưỡi theo dõi một nhóm bệnh nhân trong độ tuổi 30.
Nhóm nghiên cứu đã công bố phát hiện này sau khi Nhật Bản báo cáo trường hợp đầu tiên mắc lại COVID-19 sau khi bình phục.